Nhân dịp kỷ niệm 54 năm ngày thành lập Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, 24 tháng 6 năm 1966, 24 tháng 6 năm 2000.
Sáng nay, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã tổ chức khai trương không gian trưng bày mới.
Sưu tập tranh cổ động và ra mắt sách Khát vọng hòa bình.
Không gian trưng bày giới thiệu đến công chúng 30 tác phẩm tranh cổ động sáng tác từ năm 1958 đến năm 1986.
Các tác phẩm không chỉ góp phần ghi lại những mốc son lịch sử của cách mạng dân tộc.
Những hoạt động tuyên truyền trên mọi mặt trận của đời sống.
Mà còn khẳng định vị trí vai trò quan trọng và tính nghệ thuật của tranh cổ động.
Qua đó cung cấp cho công chúng cái nhìn toàn diện hơn về nền mỹ thuật Việt Nam.
Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam cũng giới thiệu đến công chúng ấn phẩm đặc biệt về tranh cổ động mang tên Khát vọng Hòa bình.
Do Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam phối hợp với nhà xuất bản Mỹ thuật chọn lọc và biên soạn.
Cuốn sách giới thiệu 81 tác phẩm được sáng tác trong giai đoạn 1958-1986 về đề tài kháng chiến.
Thể hiện ước muốn và khát vọng hòa bình của nhân dân Việt Nam.
Thông qua sự kiện lần này, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam mong muốn phát huy giá trị của loại hình tranh cổ động.
Đồng thời tri ân đến các thế hệ cán bộ đã dày công nghiên cứu, sưu tầm, lưu giữ, bảo quản bộ sưu tập.
Đóng góp cho sự phát triển của Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam trong suốt 54 năm qua.